Nhằm chấn chỉnh hoạt động của xe ben, xe bồn, xe có tải trọng nặng khi lưu thông vào trung tâm thành phố.
Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã tiếp tục tổ chức các đợt kiểm tra, xử phạt những trường hợp vi phạm.
Qua chốt chặn tại các giao lộ khu vực trung tâm quận 1, cảnh sát giao thông đã xử phạt nhiều trường hợp xe bồn vi phạm.
Lỗi lưu thông không đúng lộ trình hoặc không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Vào ban đêm, theo quy định từ 22 giờ trở đi, các xe tải trọng lớn mới được phép lưu thông vào trung tâm thành phố.
Ghi nhận thực tế tại điểm kiểm tra của đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất.

Ít trường hợp vi phạm quy định này, lỗi chủ yếu bị nhắc nhở xử phạt là xe chở vật liệu nhưng không che chắn.
Làm rơi vãi xuống đường.
Trong năm 2018, đội đã xử lý 27 trường hợp chở vật liệu rời, đất cát làm rơi trên đường.
Ba tháng đầu năm 2019 đã xử lý 4 trường hợp.
Qua các đợt kiểm tra từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xử phạt 234 xe ben.
Và 106 xe bồn vi phạm.
Con số bị xử phạt trong năm 2018 là hơn 3.000 xe.
để khorgan giải quyết những tấn công
công an tp hồ chí minh sẽ tăng cường hình thức xử phạt xe vi phạm trong những chi tiết liên quan một nhà qu gambir

Qua hình ảnh camera.